Thông tin thiệt hại từ các địa phương, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, các sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống thiệt hại do mưa lớn gây ra trên địa bàn toàn tỉnh. Hiện nay, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình cùng các lực lượng chức năng.
Đang tổ chức sơ tán người và tài sản của dân ở vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu, trên địa bàn toàn tỉnh Hòa Bình.
Mưa lũ đã làm 10 người chết.
Bốn người mất tích, 4 người bị thương, ngập hỏng hàng ngàn hecta lúa hoa màu.
Hàng trăm lồng bè, ao nuôi cá, chết hàng ngàn con gia cầm, thiệt hại lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Trong đó nặng nề nhất là huyện Đà Bắc, 9 người chết, 4 người mất tích, 4 người bị thương.
Vỡ 3 hồ thủy lợi, ngập, sạt lở hàng chục km đường giao thông nông thôn.
Trưa nay, Thủy điện Hồ Thủy điện Hòa Bình đã phải mở 8 cửa xả.
Đây là đợt xả lũ lớn nhất của Hồ Thủy điện Hòa Bình trong vòng 10 năm qua.
Theo thông tin ban đầu từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phù Yên, Sơn La.
Mưa lũ đã làm hai người chết, gồm Lương Thị Huấn, sinh năm 1967, ở bản Nà Liều 2, xã Huy Hạ, bị đá lăn vào.
Phùng Văn Đại ở bản Sọc, xã Mường Bang, đêm qua ngủ lại lán nương bị đất đá lở vùi lấp.
Hiện nay trung tâm thị trấn Phù Yên đang bị cô lập, hệ thống lưới điện tại huyện Phù Yên bị hư hỏng.
Khiến mất điện toàn huyện, nhiều công trình cơ sở hạ tầng, cầu cống bị phá hủy, hơn 51 nhà dân bị cuốn trôi, vùi lấp, hư hỏng.
Trong đó 16 nhà bị cuốn trôi hoàn toàn.
Thông tin cập nhật từ các huyện của tỉnh Thanh Hóa bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, đến thời điểm hiện tại đã có 8 người chết và mất tích.
Trong đó tại huyện Lang Chánh có hai cán bộ biên phòng đang mất tích trong lúc tuần tra làm nhiệm vụ.
Áp thấp nhiệt đới đã làm gần 500 nhà dân bị ngập sâu trong nước, 120 ha lúa, hơn 3.000 ha ngô.
Và hơn 4.000 hecta rau màu bị ngập, diện tích nuôi trồng thủy sản cũng bị ngập hơn 800 hecta.
Mưa lớn khiến nước từ thượng nguồn đổ về đã chia cắt nhiều xã ở các huyện miền núi Thanh Hóa.
Một số trường học ở các huyện miền núi phải cho học sinh nghỉ học và ở lại qua đêm vì nước dâng cao không thể đi qua các đập tràn.
Tại Nghệ An, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, sáng nay 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An vẫn có mưa to đến rất to, lũ ở các sông đang lên nhanh.
Tính đến 13 h ngày 11 tháng 10, tại Nghệ An đã có 8 người tử vong và mất tích sau mưa lũ.
Ngoài ra, mưa lũ tại Nghệ An đã làm 4 nhà dân bị sạt lở, 735 nhà dân bị ngập nước, cùng hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập nặng.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã di rời 154 hộ dân với khoảng 600 người ra khỏi khu vực ngập lụt.